Một vụ đua xe trái phép với quy mô lớn, với hàng chục đối tượng tham gia cùng gần 50 phương tiện các loại vừa bị công an tỉnh Bình Định ngăn chặn kịp thời.
Đáng nói là các đối tượng này còn thuê cả xe tải để chở các xe mô tô phục vụ cho hành vi đua xe trái phép.
Vào lúc 2 giờ sáng nay, qua công tác nắm tình hình, có khoảng hơn 100 thanh thiếu niên điều khiển xe mô tô các loại tập trung thành nhóm lớn tổ chức đua xe chạy với tốc độ cao.
Nẹt bô inh ỏi trên trục đường khu kinh tế Nhơn Hội và trục đường chính đi vào xã Nhơn Lý, thành phố Quy Nhơn.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Định đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh và công an thành phố Quy Nhơn khẩn trương bố trí lực lượng lập nhiều chốt.
Để kịp thời ngăn chặn các hành vi đua xe trái phép của nhóm đối tượng tên trên.
Quá trình vây ráp, nhóm quái xế tản ra khắp nơi bỏ chạy, một số đối tượng bỏ lại xe máy, chạy giấu xe vào bụi rậm rừng cây.
Tổ công tác sau đó đã nhanh chóng tạm giữ hàng chục đối tượng cùng gần 50 xe mô tô các loại đưa về trụ sở để xác minh làm rõ.
Công an đã tiến hành lập biên bản các đối tượng với nhiều lỗi vi phạm như xe không biển số, thay đổi đặc tính xe, không giấy phép lái.